Ngày 3 tháng 2 tại Moscow, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã hội đàm với Tổng thư ký Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Lim Chok Hoi.
Hai bên đã đánh giá cao hợp tác song phương, đồng thời kỳ vọng sẽ tiếp tục phối hợp trong các diễn đàn quốc tế khác về các vấn đề toàn cầu.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh, Chủ tình Ủy ban ASEAN tại Liên bang Nga tham dự hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Sergei Lavrov nhấn mạnh ASEAN là một trong những ưu tiên quan trọng của chính sách đối ngoại của Nga.
Ông khẳng định Nga quan tâm tới Đông Nam Á, quan tâm theo dõi và phân tích kỹ các diễn biến của tiến trình hội nhập khu vực.
Về phần mình, Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi nhấn mạnh quan hệ hợp tác giữa ASEAN và Nga đã được củng cố và phát triển mạnh kể từ khi được nâng lên tầm đối tác chiến lược.
Kế hoạch hành động Nga ASEAN giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020 đã có.
Những tiến triển tốt đẹp và kế hoạch hành động giai đoạn tiếp theo là cơ hội để hai bên tăng cường và củng cố quan hệ hợp tác trong một số lĩnh vực.